Sơn, tỉnh Hà Tĩnh chiều qua cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với đối tượng.
Tuy nhiên anh Hạnh đã tránh được và cuột Giáp ngã xuống đất.
Không chỉ lập công xuất sắc mà còn thêm lời cảnh báo đến mọi người.
Khi Tết Nguyên đán Canh Tý cận kề, hàng ngàn chuyến xe đang ngày đêm đưa mọi người về quê ăn Tết.
Bọn tội phạm sẽ dùng nhiều thủ đoạn để gây án nên hành khách cần phải rất cảnh giác.
Tàng trữ, buôn bán trái phép pháo nổ, đối tượng Hoàng Văn Cường.
Trú tại xã Hải An, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an huyện Tĩnh Gia ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó, tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Tĩnh Gia đã phát hiện.
Và bắt quả tang Hoàng Văn Cường đang bán 11,6 kg pháo.
Khám xét chỗ ở của Cường, công an huyện Tĩnh Gia đã thu giữ 4,2 kg pháo.
Theo lời khai của Hoàng Văn Cường, số pháo trên được Cường mua từ Trung Quốc.
Về bán trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 để kiếm lời.
Vào chiều qua, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại cơ sở nuôi dạy trẻ mồ côi.
Ở khu phố 3, phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Rất may là vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h ngày 19 tháng 1, nhiều người dân ở khu phố 3 phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện khói lửa bốc cháy dữ dội ở tầng 3 của cơ sở nuôi dạy trẻ mồ côi.
Nhận tin báo, công an tp Biên Hòa phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động 4 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Do thời tiết nắng nóng kèm theo gió lớn, ngọn lửa bùng phát dữ dội và lan rộng khắp tầng 3.
Vụ cháy đã khiến các cửa kính hai bên hông của nhà bị vỡ nát, rơi xuống dưới nhà dân bên cạnh.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Đại diện cơ sở nuôi dạy trẻ mồ côi cho biết là thời điểm xảy ra cháy, có một số trẻ trong cơ sở.
Nhưng đã được mọi người nhanh chóng đưa ra ngoài an toàn.
Tết Nguyên đán cận kề cũng là thời điểm mà các chợ, trung tâm thương mại và các cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Ga tập trung khối lượng lớn hàng hóa để phục vụ thị trường Tết nên nguy cơ cháy nổ là rất cao.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong thời gian này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Yên Bái.
Đã và đang triển khai đồng bộ, hiệu quả nhiều phương án kế hoạch, công tác tuyên truyền, kiểm tra.
Luôn được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương tăng cường chú trọng.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chợ Yên Bái thời điểm cận Tết, nhu cầu mua sắm của người dân tăng cao.
Các hộ kinh doanh tập trung hàng hóa tại các kiosk cũng tăng đột biến với nhiều mặt hàng dễ cháy.
Như quần áo, các mặt hàng vàng mã.
Xác định các nguy cơ cháy nổ ở đây, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Yên Bái.
Đã phối hợp với ban quản lý chợ tập trung tuyên truyền, nhắc nhở, khuyến cáo với người dân.
Về những nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra, đồng thời hướng dẫn các tiểu thương và người dân.
Cách sử dụng các thiết bị chữa cháy tại chỗ.
Qua đó đã nâng cao nhận thức cho người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an toàn cho người và tài sản của chính mình và mọi người xung quanh.
qua đó đã nâng cao nhận thức cho người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy
đồng thời hướng dẫn các tiểu thương và người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy
Đã thực hiện tổ chức ký cam kết cái phòng cháy chữa cháy đối với các hộ kinh doanh. Đồng thời ban quản lý chợ ký cam kết với lại công an phòng cháy chữa cháy tỉnh để thực hiện theo đúng điều luật của phòng cháy chữa cháy.
Dịp cuối năm, lượng ga dự trữ tại những trạm chiết nạp như thế này cũng tăng đột biến.
Mỗi ngày, các cơ sở sang chiết hàng trăm tấn khí ga phục vụ nhu cầu sử dụng của người dân.
Do vậy, nếu xảy ra sự cố về cháy nổ sẽ rất nguy hiểm đến cư dân sinh sống xung quanh.
Gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự, an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nắm rõ đặc tính và nguy cơ cháy nổ của mặt hàng ga.
Lực lượng chức năng cũng tập trung tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho lực lượng tại chỗ.
Hướng dẫn cơ sở làm sao mà vừa đảm bảo trong hoạt động kinh doanh.
Và vừa chấp hành đầy đủ các quy định của nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và tự kiểm tra, rà soát lại các hoạt động và chủ động thực hiện tốt các yêu cầu của cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và khi xảy ra cháy thì không để.
Xảy ra không để thiệt hại lớn và thiệt hại đến tính mạng con người.
Tiêu chí đầu tiên là phải tất cả sẵn sàng coi là phòng cháy, đặt phòng cháy chuẩn bị lên hàng đầu. Đấy.
Tất cả các phương tiện các thứ là phải chuẩn bị sẵn sàng.
Có sự cố xảy ra trong quy trình chiết nạp.
Nhân dịp Tết này thì chúng tôi đã.
Tất cả các ban ngành trong công ty là phải trực 24/24.
Để sẵn sàng coi là.
Để phục vụ sản xuất và phòng cháy an toàn.
Để đảm bảo an toàn cháy nổ những ngày cuối năm.
Bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Mỗi người dân hãy tự mình nâng cao ý thức.
Đề cao cảnh giác trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Để góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Đón Tết trong không khí vui tươi, an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tống Duy.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nội.
Xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 4 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Lý Sơn Đông, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4 đường Kim Quan.
Phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1 cm trước cánh mũi trái.
Còn về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hán Mạnh Vũ, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Văn Lương.
huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.